Còn để điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Nguyễn Hiếu Nghĩa.
Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Do mâu thuẫn qua mạng xã hội, ngày 1 tháng 2, Nghĩa đến nhà anh Đỗ Thanh Sang, trú tại huyện Xuân Lộc.
Dùng súng quân dụng bắn hai phát vào nhà anh nhưng không trúng ai rồi bỏ đi.
Nhận được tin báo, công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an huyện Long Thành.
Và công an huyện Cẩm Mỹ tiến hành điều tra truy xét và bắt được cả ba đối tượng.
Thu giữ một khẩu súng, 4 viên đạn và hai vỏ đạn.
Qua đấu tranh, Hiếu khai nhận mua khẩu súng trên ở trên mạng rồi cho Nghĩa mượn.
Sau khi bắn ở nhà anh Sang, Nghĩa đưa súng cho Trung cất giấu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.